Diễn đàn du lịch phát triển du lịch đồng bằng sông Cửu Long với mong muốn lắng nghe và cùng nhau tìm giải pháp đưa du lịch nơi này.
Thực sự bứt phá trở thành ngành kinh tế mũi nhọn là nội dung chính của Hội trợ du lịch quốc tế Cần Thơ VITM Cần Thơ hai nghìn mười chín.
Sẽ được tổ chức tháng 11 tới tại Cần Thơ.
VITM Cần Thơ 2019 dự kiến sẽ thu hút khoảng 300 gian hàng của nhiều doanh nghiệp quốc tế và Việt Nam.
Nhiều cơ sở dịch vụ và điểm du lịch độc đáo cả nước tham gia.
Đây là cơ hội thuận lợi để các doanh nghiệp trong nước và quốc tế đến giới thiệu và chào bán sản phẩm cho du khách tại thành phố Cần Thơ.
Với sự tham gia ủng hộ của các tỉnh trong khu vực, các doanh nghiệp du lịch Việt Nam và quốc tế.
VITM Cần Thơ 2019 sẽ trở thành một sự kiện du lịch tiêu biểu hàng năm của đồng bằng sông Cửu Long.
Hiệp hội Du lịch Đồng bằng sông Cửu Long đã xây dựng được 12 điểm du lịch quốc gia tiêu biểu, phục vụ du khách.
Riêng Cần Thơ, thành phố được mệnh danh là Tây Đô.
Trung tâm kinh tế văn hóa và du lịch của khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã đón hơn 8,5 triệu lượt khách.
Doanh thu từ du lịch đã đóng góp to lớn cho nền kinh tế địa phương.